Tiếp theo là thông tin bắt giữ các đối tượng mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại An Giang và Đồng Nai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Thị Bích Tiền, sinh năm 1987, trú tại phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, khám xét phòng trọ của Tiền, lực lượng công an thu giữ 48 đoạn ống hút, một bọc ni lông trong suốt.
Đều chứa tinh thể màu trắng bên trong nghi là ma túy, 69 đoạn ống hút chứa chất bột màu trắng bên trong nghi là ma túy.
Và nhiều tăng vật liên quan. Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Tiền khai nhận tang vật mà lực lượng công an thu giữ.
Là ma túy đá và heroin. Số ma túy trên Tiền mua của một người lạ mặt đem về để bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Còn với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy, bốn đối tượng Lăng Quốc Việt, Hồ Quang Nguyên, Nguyễn Thành Trung.
Cùng chú tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Ngọc Điệp, chú tại tỉnh Cà Mau đã bị công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, công an thành phố Long Khánh tiến hành kiểm tra một nhà nghỉ ở khu phố 5 phường Xuân Hòa, phát hiện 4 đối tượng trên.
Cùng hai người khác đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy. Qua test nhanh chất ma túy, cả 6 đối tượng đều dương tính.
Qua điều tra xác định, bốn đối tượng trên là người đứng ra để tổ chức, hai đối tượng còn lại đã bị xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.